Thông tin mới về vụ án Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc điều hành công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Và 21 bị cáo bị truy tố về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Vụ án này sẽ được Tòa án Tp Hcm xét xử từ ngày 8 tháng 12 năm 2000.
Đến ngày 6 tháng 1 năm hai nghìn.
Đây là vụ án có số lượng bị hại rất đông, hơn 4.300 người.
Và có khoảng 200 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Theo nội dung vụ án, lợi dụng sự thiếu hiểu biết về pháp luật của nhiều người dân.
Trong việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất, Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty.
Trực thuộc công ty Alibaba, giao những người thân trong gia đình hoặc là thân tín của Luyện.
Làm người đại diện theo pháp luật, sau đó tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp.
Để có tiền mua đất, công ty Alibaba và các công ty cùng hệ thống đã tự lập dự án dân cư.
Phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin không có thật như đây là các dự án.
Có tính pháp lý đầy đủ, tự đặt tên cho các dự án để kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền.
Dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng. Thực tế, toàn bộ các dự án đều do công ty Alibaba.
Tự vẽ trái phép trên một diện tích đặc biệt lớn đất nông nghiệp chưa được phép phân lô tách thửa.
Không phải là đất thổ cư như công ty Alibaba quảng cáo và thể hiện trong hợp đồng.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an.
Huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk trong một đêm đã triệt phá hai nhóm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Sau một thời gian theo dõi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Cư Mờ Ga.
Đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang một nhóm 7 đối tượng đang cá độ bóng đá.
Nhóm này do hai anh em ruột là Nguyễn Văn Hưng và Nguyễn Hải, chú ở thị trấn Quảng Phú cầm đầu.
Mỗi ngày nhóm này giao dịch số tiền cá cược bóng đá trên 50 triệu đồng.
Một nhóm khác tổ chức cá độ bóng đá trong một thời gian dài do đối tượng Kiều Tuấn Hiệp.
Ở thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga cầm đầu cũng đã bị triệt phá.
Hiệp khai nhận hàng ngày sẽ tổ chức cho các con bạc cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Qua điện thoại, Zalo, Facebook, số tiền giao dịch một ngày là 50 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Ninh.
Vừa thực hiện tổng rà soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Và đã ra quyết định đình chỉ hoạt động đối với 12 cơ sở vi phạm nghiêm trọng các quy định.
Của pháp luật về phòng chống cháy nổ, cứu hộ cứu nạn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tổ chức kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với 213 cơ sở.
Xử phạt hành chính 25 cơ sở vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy với số tiền trên 257 triệu đồng.
Đặc biệt, đơn vị cũng đã ra quyết định đình chỉ hoạt động đối với 12 cơ sở không bảo đảm an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tạm đình chỉ đối với 12 cơ sở khác vi phạm các quy định.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy. Với quan điểm tuyệt đối không bỏ qua lỗi vi phạm.
Tất cả những tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kiến nghị phải được khắc phục theo hướng rõ trách nhiệm, đúng thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng sẽ xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức.
Nếu thiếu trách nhiệm hoặc bỏ qua vi phạm để xảy ra vi phạm phòng cháy chữa cháy trên địa bàn phụ trách.
Công an tỉnh Long An vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ đối tượng Trương Công Minh, trú tại huyện Cần Duộc, tỉnh Long An để điều tra về hành vi giết người, cướp tài sản.
Trương Công Minh là thủ phạm đã dùng dao sát hại chị Huỳnh Hồng Diễm, chú huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Để cướp khoảng 20 cây vàng 18K và hơn 8 triệu đồng tiền mặt vào chiều ngày 25 tháng 11 vừa qua.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, chỉ sau 42 giờ điều tra truy bắt.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Bùi Hữu Phước, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người.
Theo cáo trạng, Phước và nạn nhân cùng chú tại địa phương, chung sống với nhau như vợ chồng.
Bị mẹ ngăn cản, nạn nhân đã đề nghị chấm dứt mối quan hệ với Phước, nhưng đối tượng không đồng ý và đòi tự tử.
Đến tối ngày 22 tháng 8, Phước đến và ngủ lại nhà nạn nhân.
Chờ đến nửa đêm thì lấy dây điện có chuôi cắm vào ổ điện để cả hai cùng chết.
Rất may cầu dao tự động ngắt điện.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt Bùi Hữu Phước 16 năm tù về tội giết người.
Đang nợ án, bị cấm đi khỏi nơi cư trú nhưng lại tiếp tục lừa đảo, chiếm đoạt hơn 800 triệu đồng của người khác.
Lại Phương Thảo trú tại quận Hải An vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn, Hải Phòng tạm giữ.
Từ năm 2017 đến năm 2020, Lại Phương Thảo là nhân viên Ngân hàng Quân đội chi nhánh Nam Hải Phòng.
Sau khi nghỉ việc, Thảo giả danh nhân viên ngân hàng, làm giả hồ sơ vay vốn để lấy tiền của người có nhu cầu.
Thảo đã liên hệ và.
Tư vấn mời một bị hại vay số vốn 20 tỷ đồng.
Sau đó bằng các giấy tờ giả chuẩn bị từ trước, Thảo đã tạo lòng tin để bị hại đưa cho Thảo hơn 800 triệu đồng.
Bản thân Thảo đang là bị cáo trong vụ án hình sự sơ thẩm, bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng xử phạt 10 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đang bị cấm đi khỏi nơi cư trú do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Cùng một lúc đóng cả hai vai, người bán và người mua, Phạm Văn Cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã tinh vi.
Đứng ở giữa để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân ở thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Vào ngày 15 tháng 11, Cư lên mạng xã hội thỏa thuận với bị hại mua lô hàng máy điều hòa thanh lý với giá trị 34,5 triệu đồng.
Sau đó lấy thông tin của một bị hại khác đóng vai là người mua với giá 84 triệu đồng.
Đến ngày giao dịch, Cư nói chủ hàng chở điều hòa đến địa chỉ của người muốn mua, chiếm đoạt 34,5 triệu đồng. Ngoài ra, Phạm Văn.
Khai nhận đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác tại tỉnh Bình Dương và tp hcm.
Với tổng giá trị tài sản chiếm đoạt được là 148 triệu đồng.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc có quy mô liên tỉnh vừa bị công an tỉnh Hà Giang triệt phá, tạm giữ 5 đối tượng.
Các đối tượng bị bắt gồm Phạm Duy Linh, Lê Anh Tuấn, Trần Công Trường, Vũ Đức Thành và Đỗ Quốc Khánh.
Theo điều tra, từ đầu năm 2022 đến nay, các đối tượng đã tổ chức hoạt động đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh với tổng số tiền giao dịch trên 33 tỷ đồng.
Bình quân mỗi ngày khoảng 100 triệu đồng.
Lực lượng công an đã tạm giữ một xe ô tô, 15 điện thoại di động và nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Chín nghi phạm đang đánh bạc dưới hình thức tổ chức ghi cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Tại khu vực phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng thì bị lực lượng công an thành phố Đà Lạt ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, tổ công.
Tác phát hiện 4 tờ phơi ghi nội dung cá độ bóng đá, số tiền thể hiện là 18,1 triệu đồng.
Hai bộ máy tính bản, hai máy tính xách tay.
Công an xác định bốn đối tượng Huỳnh Ngọc Quang, Lê Minh Hiếu, Phạm Hoàng Vũ và Hoàng Văn Sĩ.
Giữ vai trò mấu chốt trong đường dây cá độ này.
Sau khi dữ liệu, các điều tra viên xác định từ ngày 8 tháng mười một.
Lê Minh Hiếu tham gia đánh bạc trực tuyến trên mạng tổng số 16.730 lần cược.
Số tiền cá độ lên tới 34 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục xét xử sơ thẩm 74 bị cáo.
Trong đường dây buôn lậu gần 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Ngô Văn Thụy, cựu đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan có hành vi nhận hối lộ 830 triệu đồng của Phan Thanh Hữu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh và Nguyễn Hữu Tứ.
Để không bắt giữ các tàu của Hữu vận chuyển xăng dầu nhập lậu.
Viện kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Thụy mức án 15 đến 16 năm tù.
Phiên tòa sẽ nghị án và tuyên án đối với các bị cáo vào ngày 5 tháng 12 năm 2022.
Công an huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân xã Hợp Tiến.
Huyện Kim Bôi, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với 6 đối tượng.
Lợi dụng vị trí công tác, đối tượng Bùi Văn Lăng là trưởng xóm Vãng đã cấu kết với 5 đối tượng còn lại.
Là công chức địa chính xã, lao động hợp đồng tại văn phòng đăng ký đất đai.
Làm khống hồ sơ cấp giấy quyền sử dụng đất tại xóm Vãng, xã Hợp Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Các đối tượng đang bị tạm giam để điều tra theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Thuận.
Tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Nhàn và Võ Thị Trang cùng chú tại tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A, lực lượng công an phát hiện Nhàn và Trang.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện Nhàn đang tàng trữ 7,5 gam ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai đang đi bán ma túy cho một con nghiện trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị, bên cạnh công tác thường xuyên là đảm bảo an ninh trật tự, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh.
Tấn công chấn áp các loại tội phạm trong thời gian diễn ra World Cup, đặc biệt là hành vi đánh bạc, cá độ.
Công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức tăng cường nắm tình hình, không để các loại tội phạm hoạt động trong mùa World Cup.
Mới đây, Công an tp Hcm phối hợp Bộ Công an triệt phá một nhóm đánh bạc lớn.
Cơ quan chức năng đã khám xét 8 địa điểm tại 6 quận huyện ở tp hcm.
Tổng số tiền giao dịch để cá cược trong đường dây hơn 30 tỷ đồng.
Đây là vụ việc điển hình cho thấy lực lượng công an đang tăng cường đấu tranh với tội phạm đánh bạc cá độ trên không gian mạng.
Qua đó, Công an tp Hcm yêu cầu các đơn vị có kế hoạch cụ thể để ngăn chặn, đấu tranh và phòng ngừa.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm đánh bạc, trong đó có cá cược bóng đá.
Và cũng như cái việc phát sinh các cái hoạt động đòi nợ giữa các cái con bạc cá cược trong mùa World Cup. Yêu cầu cụ thể.
Các đơn vị phải tập trung nguồn lực từ các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố.
Đến công an quận huyện, phường xã để tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với các băng nhóm.
Tụ điểm tập trung đông người có biểu hiện nghi vấn tham gia đánh bạc và cá cược bóng đá.
Tăng cường công tác xử lý các hoạt động quảng cáo liên quan đến cá cược bóng đá.
Cho vay tiền phục vụ cá cược, kể cả trên không gian mạng.
Nắm các vụ đòi nợ trên các nền tảng không gian mạng cũng như trong đời sống nhân dân.
Trong thời điểm này, công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn được xem là nhiệm vụ thường xuyên then chốt.
Trong đó các tổ 363 cấp công an thành phố và công an các quận huyện nêu cao tinh thần đấu tranh với tội phạm đường phố.
Tiến hành kiểm tra hành chính với nhiều trường hợp tham gia giao thông có dấu hiệu nghi vấn.
Đặc biệt là vào thời điểm sau mỗi trận đấu, để chủ động nắm tình hình, ngăn chặn kịp thời.
Và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Đảm bảo các hoạt động giao thông vận tải đi lại của người dân. Quán triệt các lực lượng tham gia cái tổ 363 thì tập trung đấu tranh vào những cái loại tội phạm mà lợi dụng các cái quốc cúp này để là hoạt động phạm tội. Từng cái đơn vị, từng cái.
Lĩnh vực mà xác định được cái đối tượng hoạt động trên cái tuyến giao thông thì nó là một cái phối hợp tổng lực để cho tổ 363 hoạt động có hiệu quả nhằm răn đe thị uy các đối tượng. Lãnh đạo Công an tp Hcm đề nghị đơn vị đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến rộng rãi đến người dân nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa, tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc.
Để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở trong thời điểm cuối năm.
Từ chỗ xem công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là nhiệm vụ của lực lượng chức năng.
Thì nay người dân.
Đã thay đổi nhận thức, xác định công tác này là trách nhiệm và là nghĩa vụ của mình.
Để đảm bảo an toàn trong khu dân cư.
Đây là sự chuyển biến tích cực trong nhận thức đến hành động của nhiều người dân tại Hải Dương.
Khi đã tự nguyện tham gia vào các mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hay tổ tự quản về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cái việc phòng cháy chữa cháy này thì là một cái việc là rất là quan trọng.
Do vậy là khi chúng tôi được cái cơ.
Quan các cấp tuyên truyền vận động.
Thì chúng tôi đã họp lại bà con lối xóm.
Thì toàn bộ các thành viên là đều hưởng ứng nhất trí rất là cao.
Cho nên khi đưa ra cái việc này.
Thì toàn thể là các thành viên trong xóm là.
rất là vui vẻ

Là vui vẻ. Do vậy đây cũng là một cái việc rất là đoàn kết trong xóm nữa, tăng thêm cái đoàn kết trong xóm nữa.
Từ nhận thức đó nên 4 tháng nay.
Sau khi triển khai mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Năm hộ liền kề ở phố Quan La đã đồng lòng lắp đặt trang thiết bị mỗi hộ gia đình.
Một chuông báo động, bình chữa cháy và các dụng cụ thô sơ.
Và khi xảy ra cháy, chuông báo động sẽ liên thông đến các nhà.
Giúp các thành viên ứng phó với sự cố kịp thời.
Phát huy tính tự quản trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Vận động nhân dân doanh nghiệp tích cực tham gia vào các mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy hay tổ tự quản về phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Từ sức lan tỏa của các mô hình, các hộ dân đều tự nguyện trang bị các phương tiện.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là các hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh. Cũng được các cơ quan chính quyền tại địa phương cũng đến đôn đốc nhắc nhở và tôi thấy là cũng một số các cái.